Vào khoảng hơn 8 giờ ngày 6 tháng 7, tại khu vực chân cầu vượt quốc lộ 1C thuộc địa phận thôn Lương Hòa, xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn xe khách khiến tài xế bị thương nặng và mắc kẹt lại trong xe.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường giải cứu nạn nhân.
Xe khách mang biển kiểm soát 51B 10985 lưu thông hướng Bắc Nam đến khu vực chân cầu vượt quốc lộ 1C thì bất ngờ đâm vào thành cầu vượt.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế Lê Quang Minh sinh năm 1977 trên xe bị thương nặng, không thể tự thoát ra ngoài.
Trên xe có 5 hành khách không bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 4 xe cứu nạn cứu hộ.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường giải cứu.
Sau hơn 30 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đưa nạn nhân ra khu vực an toàn.
và bàn giao cho lực lượng y tế đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.